Liên quan đến vụ nổ lò hơi đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh thuộc xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, khiến 6 người tử vong và 7 người bị thương.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai đang tập trung cứu người bị thương và khám nghiệm hiện trường. Nguyên nhân ban đầu của vụ nổ lò hơi được cho là do lỗi kỹ thuật lò hơi.
Vào lúc 8 giờ 10 phút sáng ngày hôm nay tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh, khi hơn chục công nhân đang làm việc thì bất ngờ tiếng nổ lớn vang lên.
Khi mọi người chạy đến kiểm tra thì phát hiện có nhiều người bị thương, số khác nằm bất động, xung quanh nhiều đồ vật ngổn ngang. Bước đầu xác định có 6 người tử vong, 7 người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ nổ, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và lãnh đạo Công an tỉnh đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an cơ sở phối hợp với các ngành liên quan, khẩn trương khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ và xử lý hậu quả của vụ tai nạn lao động.
Cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã tới Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai để thăm hỏi thân nhân các gia đình có người tử vong và số người bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã hỗ trợ gia đình có nạn nhân tử vong, mỗi gia đình 20 triệu đồng và mỗi nạn nhân bị thương 10 triệu đồng. Hiện trường nơi xảy ra vụ nổ đang được Công an tỉnh Đồng Nai phong tỏa để phục vụ công tác điều tra.
Liên quan đến vụ nổ này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 42.
Để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai khẩn trương tổ chức thăm hỏi chu đáo, kịp thời hỗ trợ, động viên gia đình và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.